Thực hiện phong trào đồng hành cùng các em đến trường, các đơn vị trong lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình đã tổ chức các buổi tặng xe đạp, máy tính Casio, bàn ghế, đồ dùng học tập cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp khai giảng năm học mới 2020-2021. Được sự hưởng ứng của đông đảo các tầng lớp nhân dân, các cấp chính quyền, các doanh nghiệp trong dịp khai giảng năm học.
Các đơn vị, cơ quan, lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã quyên góp và mua được gần 600 chiếc xe đạp, mỗi chiếc trị giá từ 1,2 đến 1,8 triệu đồng, cùng nhiều đồ dùng học tập tặng các em học sinh. Trong 5 năm kể từ khi phát động phong trào đồng hành cùng em đến trường.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình đã nhận đỡ đầu gần 200 em học sinh, trao tặng trên 3.000 chiếc xe đạp, hàng trăm chiếc quạt điện, góc học tập và nhiều đồ dùng học tập khác cho các em học sinh nghèo hiếu học. Nhờ tấm lòng cảm thông, ước mơ tiếp tục đến trường của bao trẻ em nghèo, hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn đã trở thành hiện thực.